Thưa quý vị, thời gian gần đây xuất hiện thịt trâu đông lạnh được gắn mác thịt bò nhập khẩu và đẩy giá bán lên cao.
Điều này đã và đang móc túi người tiêu dùng một số tiền không hề nhỏ và được xem là mối đe dọa lớn đến sức khỏe của người dùng vì không được kiểm soát về chất lượng.
Vâng, đây có thể xem là một cảnh báo về việc cần tăng cường kiểm soát và quản lý trong hoạt động sản xuất kinh doanh thực phẩm, đặc biệt là đối với những loại thực phẩm gắn mác nhập khẩu.
Không khó để tìm kiếm thông tin về các cơ sở chuyên cung cấp thịt bò nhập khẩu đông lạnh trên các trang mạng xã hội.
Loại thực phẩm này được quảng cáo là nhập khẩu từ các nước như Úc, Mỹ, Canada với nhiều mức giá khác nhau.
Trong khi giá thịt bò tại Việt Nam đang dao động từ 230 đến 300 nghìn đồng một kg, thì giá bò nhập khẩu lại chỉ từ 70 đến 150 nghìn đồng một kg.
Vậy thực hư chất lượng của các sản phẩm thịt bò này như thế nào?
Trong vai một người đang tìm nhà cung cấp thịt bò đông lạnh cho nhà hàng.
Nướng lẩu giá rẻ, nhóm phóng viên đã tìm tới một cơ sở chuyên bán các khay thịt bò nhập khẩu đông lạnh tại Hoàng Mai, Hà Nội.
Tại đây, người bán cho biết các khay thịt bò này rất đa dạng về giá cả và chất lượng. Muốn tìm mua loại nào cũng có.
Em nhập.
cái này là canada xl đấy

các mã này đây là bắp bò alana
nếu như mình làm là thường là combo hay là mình làm theo như thế nào
Có các mã này, đây là.
Bắp bò Alana.
buffet khoảng tầm một trăm hai mươi chín một trăm ba mươi chín
một trăm hai mươi chín một trăm ba mươi chín thì giống như thế này đúng rồi
Với lại là Buffet khoảng tầm một. Buffet bao nhiêu ạ? 139 à?

39 thì dùng cái này đúng rồi. Loại này thì
Bao nhiêu? Đấy, cái bắp.

nên đương nhiên bán ra nó cũng rẻ rồi
Chị 80 đấy. Thật cái dòng này nó rất là rẻ, nhập nó cũng đã rẻ rồi nên đương nhiên bán ra nó cũng rẻ. Rồi cao cấp cũng có, nói chung là bò cái gì bọn em cũng có. 300.
ba trăm linh mấy bốn trăm linh mấy một cân cũng có
Mà hơn triệu cũng có.
Ăn nó giòn nó cũng ngon.
Nó không khác gì bò Mỹ, em nói thật.
Khi được hỏi nguyên nhân vì sao các khay thịt bò lại có giá rẻ như vậy,
Người này đã không ngần ngại tiết lộ.
Bởi vì thịt bò nhập khẩu này thực chất đã được trộn lẫn với thịt trâu.
Cũng vì vậy mà hầu như tất cả các thùng hàng ở đây đều không có tem mác rõ ràng.
Tại sao nó lại rẻ thế nhỉ?
Thì nó là trâu mà.
Nhà em bỏ hết cho lẩu quang.
Tất cả là trâu nhưng mà mình toàn gọi là thăn bò hoặc là bắp bò.
Còn những cái chỗ này nhá là nó sẽ trộn thịt trâu rồi tất cả các loại.
Những cái loại rẻ tiền vào nữa.
Nên là ăn nó sẽ bị dai.
Nhìn vậy thôi chị ạ.
Dân làm trong ngành, chị làm một thời gian về mặt hàng này là chị quen hết.
Đây là hàng gọi là hàng xấu.
Có giấy tờ gì không?
Tem mác các kiểu.
Ví dụ như là thùng đây thì nó sẽ là nguyên thùng như vậy rồi. Ừ, rồi lấy hàng ấy.
Nó có những cái tem mác như thế này rồi.
Còn những cái hàng như thế này thì thường là tụi em sẽ cưa xong rồi.
Tụi em để đóng như thế này để bỏ buôn đấy.
Thì nó sẽ không có mà nó sẽ có một cái giấy tờ chung.
Ví dụ như là vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tất cả những cái giá mà nó thấp ấy không bao giờ có gọi là nó không ăn được hàng chính hãng đâu.
đa phần là tầng hàng giỏm ấy
Toàn hàng Châu rồi thôi.
Tiếp tục tìm đến một cơ sở thứ hai tại Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Chúng tôi lại được người bán xác nhận sự thật về những khay thịt bò nhập khẩu đang được bán tràn lan chính là thịt trâu.
Người này còn khẳng định hai loại thịt này nhìn bên ngoài thì giống hệt nhau.
Ngay cả khi ăn cũng rất khó để phân biệt.
cái này chúng tôi cắt sẵn như thế này
Cắt này. Đấy. Cái này chị cũng cắt sẵn như này. Là trâu. Đúng rồi. Cái này là các bọc thuê nướng. Nó cứ.
Dùng từ là bò tảng rồi các thứ đây này.
Nó cứ gọi là bò tảng này chẳng hạn thế.
Nó order này.
Chân bò tảng lưỡi cánh.
Nhưng thực ra bò có đếch đâu.
Đây là trâu.
Đấy là tớ vẫn nói là trâu rồi.
Nhưng khách người ta vẫn cứ gọi là bảo đảm.
Được biết, mỗi ngày cơ sở này cung cấp thịt bò đông lạnh cho rất nhiều nhà hàng.
Quán ăn trên địa bàn Hà Nội.
Vì thế, muốn lấy bao nhiêu cũng có.
chị muốn xuất hóa đơn bình thường hóa đơn bán lẻ thôi
còn em có cần hóa đơn đỏ không
Không dán tem vào. Trâu thì các nhà hàng lấy cũng nhiều chị? Trâu thì đa phần là bọn.
hóa đơn là một là hóa đơn bán lẻ bình thường hóa đơn bán lẻ thông thường
Ý là hóa đơn xuất nhập.
Hàng của ấy thì chị có. Hóa đơn là một là hóa đơn bán lẻ bình thường, hóa đơn bán lẻ thông thường, hai là hóa đơn đỏ. Dạ. Hóa đơn đỏ thì thực ra thì bọn em cần ví dụ như số lượng bao tiền trong một tháng.
Chẳng hạn thế thì bọn em báo chị thôi.
Chúng tôi tiếp tục tìm đến một kho đông lạnh tại chợ Long Biên.
Khu chợ đầu mối lớn nhất Hà Nội.
Tại đây, người bán cho biết, khách hàng của họ chủ yếu là các nhà hàng buffet lẩu nướng dành cho sinh viên.
Cũng giống như các cơ sở trước, cơ sở này cũng khẳng định đây là thịt.
chứ không phải là
Chứ không phải là thịt bò như quảng cáo.
Đây là thịt gì vậy chị?
Các nhà hàng quán lẩu thì nó hay lấy cái lá bưởi trâu.
Ừ đúng, bắp nó hay là bắp.
Buffet lẩu nướng thì phải lấy cái bắp đấy thôi, chứ lấy bắp bò thật thì không có lãi.
Nhưng mà ý là khách ăn vào thì.
Có phát hiện không?
Sao được? Mình ăn mình không biết.
khách chị bán hàng là chị mới biết chứ không bán hàng là chị
Thật không bán hàng. Ngày trước không ăn, không bán hàng cũng chịu chết không biết được.
Để làm được cái miếng thịt từ đông lạnh ra thịt tươi.
Để bán ngoài thị trường.
Thì ngoài cái chuyện rã đông cho đúng.
Thì hiện nay người ta còn dùng rất nhiều cách.
Để làm cho người tiêu dùng nhầm tưởng là đây là thịt bò tươi.
Qua một quá trình bảo quản, đúng không?
Thì đã bị cho vào đấy rất nhiều các hoạt chất.
Để người ta duy trì được màu sắc, mùi vị cho cái thịt bò.
Cho nên khuyến cáo ở đây là không nên ăn các thực phẩm.
Không rõ nguồn gốc.
Thực tế cho thấy.
Thịt trâu đông lạnh đang được gắn mác thịt bò nhập khẩu.
Và đẩy giá bán lên cao.
Điều này đã và đang móc túi người tiêu dùng một số tiền không hề nhỏ.
Bên cạnh đó, những loại thực phẩm nhập lậu này.
Không được kiểm soát về chất lượng.
Nên nó được xem là mối đe dọa lớn đến sức khỏe của người dùng.
Đây có thể xem là một cảnh báo về việc cần tăng cường kiểm soát.
Và quản lý trong hoạt động sản xuất kinh.
Doanh thực phẩm để đảm bảo an toàn cho sức khỏe người tiêu dùng.
Đặc biệt là đối với những loại thực phẩm gắn mác nhập khẩu.